Ngày 13 tháng 10, Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã nhận đơn tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng.
CEO công ty cổ phần Đại Nam đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh để xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã có đơn tố cáo ông Huỳnh Minh Hưng, sinh năm 1971.
Tức là ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ngụ tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, có dấu hiệu chiếm dụng tiền từ thiện trái phép.
Thông qua việc dùng tài khoản cá nhân để vận động từ thiện.
Bà Hằng cho rằng ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã không minh bạch, không công khai.
Không công bố kịp thời rõ ràng chứng cứ sử dụng nguồn tiền quyên góp.
Trong đơn, bà Nguyễn Phương Hằng nêu rõ hành động của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng có nét tương đồng.
Với việc ngâm tiền từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh, xâm phạm đến quyền lợi chính đáng của người ủng hộ từ thiện.
Trước đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chuyển đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Sang công an tỉnh Bình Dương để xem xét giải quyết.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cho rằng trong thời gian qua, bà Nguyễn Phương Hằng công khai chỉ trích.
Cáo buộc nhiều người lừa đảo, ăn chặn tiền từ thiện của người dân với lời lẽ cay cú, đả kích.
Khi chưa có bất kỳ kết luận nào từ phía cơ quan có thẩm quyền về những cáo buộc của bà.